Trước tác động của hiện tượng xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long, việc đẩy mạnh phát triển nuôi tôm, đặc biệt là tôm thẻ chân trắng theo phương thức quảng canh đang là một giải pháp quan trọng để nâng cao thu nhập cho người dân.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến nay diện tích nuôi tôm của đồng bằng sông Cửu Long đạt 638.000 ha với sản lượng 566.000 tấn.
Trong đó tôm sú 566.000 ha, sản lượng 249.000 tấn. Tôm thẻ chân trắng là 71.420 ha, sản lượng đạt 293.000 tấn.
Tuy nhiên có một thực tế, mặc dù diện tích nuôi chỉ bằng 1/3 tôm sú, nhưng sản lượng tôm thẻ chân trắng lại cao bằng tôm sú.
Vì vậy, hiện nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tập trung các giải pháp để phát triển tôm thẻ chân trắng.
Hiện nay thì với cái diện tích của chúng ta chỉ khoảng hơn 100.000 hecta nuôi thâm canh.
Còn lại là diện tích nuôi quảng canh cải tiến rồi thì tôm lúa, tôm rừng, tôm sinh thái thì như vậy.
Và năng suất của chúng ta hiện nay thì còn tương đối thấp.
Cái diện tích mà nuôi sinh thái, nuôi tôm rừng, tôm lúa quảng canh cải tiến thì khoảng 300 kg trên hectare.
Thì nếu nâng cao được cái năng suất này lên thì chúng ta sẽ còn cái dư địa để phát triển ngành tôm rất là lớn.
Có thể nói tôm thẻ chân trắng có dư địa phát triển và có khả năng tăng sản lượng và giá trị.
Tuy nhiên, dịch bệnh trên tôm thẻ chân trắng thường hay diễn ra, đặc biệt là bệnh đốm trắng.
Vì vậy, tại hội thảo nghiên cứu tác động về môi trường, dịch bệnh và hiệu quả kinh tế nuôi tôm thẻ chân trắng.
Được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 3 tháng 3.
Nhiều đại biểu đã thẳng thắn chỉ ra những khó khăn trong phát triển tôm thẻ chân trắng.
Đồng thời đưa ra các giải pháp để tăng sản lượng tôm thẻ chân trắng trong thời gian tới.
Như đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào nuôi trồng để giảm dịch bệnh do ô nhiễm.
Nhanh chóng nghiên cứu để chủ động về giống tôm, tránh phụ thuộc nhập khẩu như hiện nay.
Phát triển tôm theo chuỗi để hài hòa lợi ích giữa người nuôi và doanh nghiệp thu mua chế biến.